Thưa quý vị, vào sáng sớm ngày hôm nay thì thời tiết trên cả ba miền thì chưa có sự thay đổi.
Riêng Bắc Bộ thì sẽ đón mưa buổi sáng sớm tại một số khu vực.
Và sẽ làm không khí mát mẻ hơn rất là nhiều chị Đinh Hạnh ạ.
Vâng, Tây Nguyên và Nam Bộ thì vẫn có mưa về chiều.
Vì vậy mà mọi hoạt động ngoài trời chúng ta nên sắp xếp.
Trong buổi trưa, buổi sáng để thuận tiện cho việc di chuyển.
Vâng, thông tin thêm về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông thì hiện đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và sẽ tiếp tục mạnh thêm.
Đề nghị các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới để kịp thời chủ động ứng phó.